Để phòng chống dịch viêm đường hô hấp cấp COVID-19 thì người dân nên hạn chế ra khỏi nhà.
Không tụ tập đông người và tránh đến những nơi có nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Nhưng với những chiến sĩ công an, họ vẫn phải làm nhiệm vụ và có mặt ở một số nơi.
Như sân bay, bệnh viện, nơi cách ly tập trung. Và rõ ràng nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh là rất cao.
Vâng, trong cuộc chiến chống dịch như chống giặc đầy cam go này thì những chiến sĩ công an.
Đã luôn ý thức được nhiệm vụ của mình, sẵn sàng hy sinh niềm vui riêng.
Để chung tay ngăn chặn và đẩy lùi dịch bệnh covid 19.
Nhịp sống của người dân xung quanh con ngõ dài khoảng 400 mét.
Tại ngõ 165 Cầu Giấy dường như chậm lại kể từ khi ở đây tiến hành cách ly tập trung.
Các quán ăn, quán tạp hóa hàng ngày nhộn nhịp không còn nữa.
Thay vào đó là những vỉa hè thông thoáng, những ngôi nhà cửa đóng then cài.
Chỉ có những chiến sĩ công an phường và đội an ninh công an quận Cầu Giấy vẫn cần mẫn trực canh.
Ba giờ đêm cũng là lúc đổi ca.
Những chiến sĩ trẻ làm nhiệm vụ ở khu cách ly không trở về nhà, không trở về đơn vị mà tự nguyện đi cách ly.
Ở đây chung là cũng ổn, không có vấn đề gì cả.
Ở đấy thì người dân người ta cũng chấp hành, mà ở đây thì anh sinh hoạt tốt lắm.
Ăn uống thoải mái, ở thoải mái.
Chung là mọi người động viên lắm.
Căn phòng cách ly cho 6 cán bộ chiến sĩ công an quận Cầu Giấy rộng.
Vốn là kho để công cụ hỗ trợ của đơn vị, trong những ngày này đã được chuyển đổi công năng.
Yên tâm là gì? Đi làm xong về đấy cách ly là không lên cơ quan này, không về gia đình nhé.
Vì các đồng chí thực chất là các đồng chí thuộc diện là F0 xác định.
Bởi vì các đồng chí chủ động đi làm nên là có trang bị đầy đủ nên là gọi là F0 xác định.
Thế thì cũng tạo cái tâm lý yên tâm cho đồng chí đồng đội là chúng tôi cũng đã, quận đã tích cực là ngay từ đầu mùa dịch đã bố trí chỗ.
Và phun khử khuẩn toàn bộ để đảm bảo cho các đồng chí được yên tâm công tác.
Cũng như những chiến sĩ công an đang làm nhiệm vụ chống Covid-19 trên khắp cả nước.
Phần lớn những người lính ở quận Cầu Giấy đã nhiều ngày nay chưa được về thăm nhà, thăm vợ con.
Lý do là các anh biết bản thân mình là người có nguy cơ cao trong việc lây nhiễm.
Cái nhiệm vụ của bọn em là trực chốt ở tại khu vực cách ly 24 trên.
Anh em ở đây là có 6 người thay nhau.
Ở đấy để đảm bảo không có người trong khu vực cách ly ra và có người ở bên ngoài đi vào trong khu vực cách ly.
Trong những ngày ở đây thì bọn em cũng thường ngồi nói chuyện với nhau và cũng trao đổi với cả bên chỗ người nhà qua điện thoại thôi.
Nhắn tin hoặc là gọi điện để cho nó bớt cái nỗi nhớ đi.
Thứ nhất là về công tác động viên.
Là anh em chỉ huy quận là hàng tuần, thậm chí là có khi 2 ngày là xuống để động viên các đồng chí.
Thứ hai nữa là quan tâm thăm hỏi xem là cái nhu cầu ăn uống sinh hoạt có cái gì cái là điều chỉnh ngay.
Có thể một tuần, 2 tuần hoặc lâu hơn nữa, những chiến sĩ công an ở đây sẽ không được về thăm nhà, thăm vợ con.
Nhưng các anh biết công việc của mình đang làm có ý nghĩa lớn trong việc ngăn chặn và đẩy lùi dịch bệnh.
cảm ơn các bạn đã theo dõi hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo